Một vụ phá rừng quy mô lớn diễn ra trong suốt thời gian dài vừa được phát hiện tại tỉnh Gia Lai.
Điều đáng nói là dù có nhiều trạm chốt của chủ rừng và sự quản lý của địa phương.
Nhưng cả trăm mét khối gỗ đã đưa ra khỏi rừng mà không hề bị phát hiện.
Trong đó số cây bị đốn hạ đa phần là cây thông cổ thụ năm lá.
Sau 30 phút men theo con đường mòn treo leo mà người dân đi rẫy.
Và cũng là con đường mà các đối tượng lâm tặc sử dụng để kéo gỗ từ rừng ra.
Chúng tôi đã tiếp cận được hiện trường vụ phá rừng.
Hàng chục cây gỗ đã bị đốn hạ trái phép, cả cũ, cả mới, nằm la liệt trên các khoảnh rừng.
Tại tiểu khu 406, 408 thuộc lâm phần Ban Quản lý rừng phòng hộ Đắc Đoa.
Nằm trên địa giới hành chính xã Hà Đông, huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai.
Trong thời gian vừa qua thì ban cũng phối hợp với hạt là thường xuyên là tổ chức tuần tra thì.
Chính vì vậy mà các đối tượng.
Không thể đưa các phương tiện cơ giới vào rừng để vận chuyển ra khỏi rừng.
Thì hầu hết thì gỗ cũng đang nằm tại hiện trường.
Và thời điểm cắt thì cũng đã lâu rồi.
Thế nhưng kết quả khám nghiệm hiện trường của lực lượng công an.
Xác định đã có 41 cây gỗ bị cưa hạ trái phép.
Trong số đó có 27 gốc cây được xác định là mới bị cưa hạ.
Lực lượng chức năng ước số gỗ đã bị các đối tượng khai thác trái phép.
Và vận chuyển ra khỏi rừng khoảng 200 mét khối.
Thực trạng này dấy lên những lo ngại trong công tác quản lý.
Bảo vệ rừng của các ngành chức năng và chính quyền địa phương của tỉnh Gia Lai.
Bởi lâm tặc vẫn ung dung vận chuyển cả trăm mét khối gỗ ra khỏi rừng.
Nhưng chủ rừng, chính quyền địa phương lại không hề hay biết. Để xác định được là có tiếp.
Không thì trong cái vụ này chắc chắn rằng là sẽ khởi tố vụ án và sẽ điều tra. Thì để khẳng định nó nhóm mấy thì tự nó thông nó nhiều loại. Thành nên là cái biết trước mắt là nó năm lá. Nếu như mà cái đây mà nó xác định được cái cây thông năm lá của Đà Lạt thì nó là nhóm 2A. Huyện cũng đã chỉ đạo lực lượng công an huyện chủ trì phối hợp với hạt kiểm lâm.
Các lực lượng có liên quan, các đơn vị chủ rừng.
Để mà điều tra, xác minh, làm rõ, xử lý theo cái quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai điều tra xử lý.
Thế nhưng câu hỏi đặt ra vẫn là trách nhiệm của đơn vị chủ rừng.
Và địa phương trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Chưa kể nơi đây còn một quần thể cây thông năm lá.
Nếu xác định đây là loại thực vật rừng nguy cấp.
Thì cần phải có phương án quản lý bảo vệ tốt hơn.
Bởi với cách giữ rừng như thời gian qua.
Sẽ còn nhiều cánh rừng nơi đây ngã xuống.